Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an hiện đang điều tra vụ án hình sự vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Một số chi nhánh thuộc ngân hàng BIDV và công ty cổ phần chăn nuôi Bình Hà.
Liên quan đến vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét với Đinh Văn Dũng, Trần Anh Quang, Trần Duy Tùng và Thái Thành Vinh.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án, ngày 26 tháng 3 năm 2019.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại ngân hàng BIDV và công ty cổ phần chăn nuôi Bình Hà.
Cùng ngày đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với.
Đinh Văn Dũng, nguyên tổng giám đốc Công ty Cổ phần Chăn nuôi Bình Hà.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 174 và Điều 175 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Hiện đang áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt bị can để tạm giam.
Theo quyết định tạm giam của Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh để chờ xét xử sơ thẩm.
Trần Anh Quang, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chăn nuôi Bình Hà.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản quy định tại Điều 175 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt bị can để tạm giam.
Trần Duy Tùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn An Phú.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 175 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt bị can để tạm giam.
Thái Thành Vinh, cổ đông công ty cổ phần chăn nuôi Bình Hà.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 175 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn bắt bị can để tạm giam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh tố tụng nêu trên.
Ngày 26 tháng 3 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt.
Các quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt, khám xét đối với các bị can nêu trên.
Đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Quá trình khám xét có thu giữ được một số đồ vật, tài liệu liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra.
Thu hồi tài sản để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin mới liên quan đến vụ án nữ sinh bị sát hại tại Điện Biên.
Vào chiều ngày hôm nay, Đại tá Tráng A Tủa, Phó Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên.
Trưởng ban chuyên án cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Vừa bắt giữ thêm một đối tượng liên quan đến vụ việc.
Đối tượng là Vì Văn Toán, sinh năm 1982, người Điện Biên.
Toán bị bắt vì hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Qua khám xét, cơ quan công an thu được.
Một số tài liệu nghi có liên quan đến vụ án.
Theo công an tỉnh, Toán là đối tượng nghiện ma túy.
Và có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Như vậy là đến thời điểm hiện tại, Công an tỉnh Điện Biên.
Đã khởi tố 8 đối tượng và bắt khẩn cấp một đối tượng.
Liên quan đến vụ sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Còn về vụ dùng súng cướp tiền tại chợ Long Biên, Hà Nội.
Xảy ra vào ngày.

An thành phố Hà Nội cho biết đã phối hợp cùng công an quận Ba Đình.
Điều tra làm rõ, bắt giữ thủ phạm là Vũ Trí Trung.
Trú tại phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Thu giữ một khẩu súng côn tự chế, 5 viên đạn và một vỏ đạn.
Theo công an quận Ba Đình, vào khoảng 1 giờ ngày 26 tháng 3.
Anh Nguyễn Viết Tuyên và chị Bùi Thị Nguyệt.
Là tiểu thương chợ Long Biên cùng bốn người khác.
Đang kiểm đếm tiền hàng tại chợ.
Đã bị một đối tượng nam giới bịt mặt.
Dùng súng dí đập báng súng vào đầu anh Tuyên.
Đe dọa không chế những người có mặt.
Sau đó người dân nghe có một tiếng nổ phát ra.
Nghi là tiếng súng, tuy nhiên không có ai bị thương.
Và đối tượng cầm súng đã giật túi sách của chị Nguyệt rồi chạy thoát.
Theo chị Nguyệt trình báo, trong túi có khoảng 100 triệu đồng.
Gần 10 năm qua thì thành phố Hà Nội đã có chủ trương.
Xây dựng gấp 7 bãi đỗ xe ngầm.
Tuy nhiên, từ đó đến nay thì hầu hết các bãi đỗ xe này.
Vẫn chỉ nằm trên giấy.
Vì sao hàng loạt những dự án lớn nằm trên những khu đất vàng lại chết yểu?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Là dự án được chuyển đổi từ dự án khách sạn cao tầng.
Sang bãi đỗ xe ngầm từ năm 2009.
Tuy nhiên, sau gần 10 năm triển khai.
Khu đất rộng hơn 10.000 m2 trong công viên Thống Nhất.
Có cổng ra vào tại số 299 Lê Duẩn, quận Hai Bà Trưng.
Vẫn nằm bất động.
Toàn bộ khu đất được quây rào tôn bốn xung quanh.
Khu đất rộng nhưng để không.
Và đây là hiện trạng phóng viên.
Ghi nhận được.
Tôi cũng thấy là có sự khảo sát.
Để xây dựng cái bến xe đỗ xe ngầm này rất lâu rồi.
Nhưng mà đến nay thì tôi thấy.
Vẫn chưa có một cái.
Để thực hiện được cái dự án này.
Thì tôi thấy là rất là lãng phí.
Khu đất rất là rộng.
Ở giữa thành trung tâm.
Mà để lãng phí với thời gian.
Và thời gian là tiền, là vàng.
Của mọi người dân, của quốc gia.
Ngoài dự án đỗ xe trên.
từ năm hai nghìn mười

Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Cũng đưa ra chủ trương.
Xây dựng 7 dự án bãi đỗ xe ngầm khác.
Tại các địa điểm như.
Khu thể thao quần ngựa.
Công viên Thủ Lệ.
Cung văn hóa hữu nghị Việt Xô.
Quảng trường Nhà hát lớn Hà Nội.
Quảng trường Ngân hàng Nhà nước.
Công viên Tuổi Trẻ.
Tuy nhiên, đến nay tất cả các dự án này.
Vẫn nằm trên giấy.
Và mới đây, dư luận đang quan tâm.
Đến đề xuất của công ty cổ phần đầu tư.
Và Phát triển Đô thị Tây Hồ.
Xé 1,45 ha đất công viên Cầu Giấy.
Để xây dựng bãi đỗ xe ngầm. Liệu dự án này có khả thi hay không?
Khi đất trống còn nhiều.
Mà lại lấy đất công viên ra làm.
Công viên Cầu Giấy thì xung quanh.
Còn rất nhiều chỗ bãi đất.
Đang quây rào để chống.
Hoặc là các dự án không rõ.
Hoặc là những cái bãi xe.
Mà hiện tại bây giờ đang chưa hoàn thiện nó.
Thì tại sao không sử dụng?
Cái đó mà lại phải lấy đất công viên.
Và đương nhiên với tư cách.
Của một người dân thì chúng tôi cũng có quyền.
Đưa ra một vấn đề rằng.
Liệu có vấn đề gì không?
Sau các cái dự án mà chủ đầu tư.
Đang triển khai làm.
Dư luận đặt ra câu hỏi.
Những dự án lớn nằm trên những khu đất vàng.
Lại để tình trạng treo kéo dài như vậy?
Và đâu là nguyên nhân dẫn đến tình trạng này?
Vấn đề quy hoạch hợp lý hay chưa?
Có khi chúng ta có phải.
Láng máng rằng cái chỗ này là.
Sử dụng không gian ngầm có lẽ là tốt.
Nhưng mà không gian ngầm.
Chứ nó cũng không phải là ngầm hoàn toàn.
Mà nó còn có phần nổi để.
Để trao đổi giữa.
Nổi với ngầm.
Thì trao đổi theo kiểu gì?
Tức là tiếp cận không gian ngầm.
Bằng cách gì?
Thì cũng là cả vấn đề lớn.
Còn một cái việc thứ hai.
Cũng là vấn đề lựa chọn nhà đầu tư.
Liệu họ đưa ra dự án.
Để rồi họ lại xin đổi mục đích.
Hay là thực tâm của họ làm dự án?
Tình trạng biến tướng.
Những bãi xe công cộng thành nhà hàng.
Dịch vụ kinh doanh diễn ra phổ biến.
Ở các dự án bãi đỗ xe.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Người dân có quyền nghi ngại.
Đặt câu hỏi về những dự án xén đất công.
Mục tiêu làm bãi xe.
Bởi lẽ các bãi xe theo quy hoạch của Hà Nội không thiếu.
Nhưng thực hiện quy hoạch thế nào?
Mới là vấn đề cần bàn.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Dù người dân đã giao đất để xây dựng nhà máy nước.
Tuy nhiên, trải qua nhiều năm.
Nước sạch vẫn là một cụm từ xa lạ.
Với một số người dân giữa thủ đô Hà Nội.
Thỏa thuận Brexit tiếp tục gặp trở ngại.
Tại Hạ viện Anh.
Tiếp tục với một câu chuyện an sinh.
Gây bức xúc tại chính thủ đô Hà Nội.
Đó là trên địa bàn huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Hiện có đến 8 xã chưa có hệ thống nước sạch.
Điều đáng nói là dù người dân đã giao đất.
Nông nghiệp để xây dựng nhà máy nước sạch.
Tuy nhiên, sau nhiều năm.
Đến nay thì nhà máy vẫn chưa được thi công.
Người dân nơi đây thậm chí thì đã phải.
Chua xót rằng nước sạch với họ.
Là một cụm từ rất xa lạ.
Xã Liên Hồng là một trong 8 xã.
Tại huyện Đan Phượng đến nay vẫn chưa có nước sạch.
Để sử dụng.
Nguồn nước chính mà người dân đang sử dụng.
Là từ giếng khoan hay là giếng đào.
Tuy nhiên, theo người dân cho biết.
Nguồn nước này từ lâu đã không còn đảm.
Bảo vệ sinh, nước bơm lên màu vàng.
Hệ thống bể lọc ố vàng.
Và mùi nước hôi tanh.
Biết là vậy, nhưng không còn cách nào khác.
Người dân vẫn phải chấp nhận sử dụng.
Lúc bơm lên một lúc.
Thì là nó vàng vàng khè, mùi nó tanh.
Khó chịu, phải qua bể lọc.
Cát phải thay liên tục.
Cứ mỗi tháng phải thay một lần.
Ông Sự ngoài những ngày đi làm thuê.
Thì thời gian còn lại.
Ông làm những công việc lặt vặt tại nhà.
Khi mà những sào ruộng của gia đình ông.
Đã bàn giao cho chính quyền.
Để xây dựng nhà máy nước sạch.
Không chỉ riêng gia đình ông Sự.
Mà còn hàng trăm hộ dân khác tại xã Liên Hồng.
Đang trong tình cảnh đất mất.
Mà nhà máy nước sạch vẫn không thấy đâu.
Trước bàn giao đất.
Đến bây giờ được.
4 năm rồi.
Nhà tôi có 3 sào đấy.
Lấy hết sạch.
Chả còn tí đất nào cả.
Nay mai nước sạch về.
Thì là lên thôn để cho con người nó phát triển.
Nên nó không bị bệnh tật.
Kiểu ăn nước bẩn nó sinh bệnh.
Thế thôi, nhưng mà chúng tôi chỉ thế thôi.
Còn bây giờ ruộng thì không có nữa rồi.
Các con nó phải đi thoát ly rồi, hết rồi.
Con dâu con rể làm gì có ai ở nhà.
Ruộng đâu nữa mà làm ruộng.
Hồi 4 năm nay rồi.
Nhưng mà bảo làm máy nước.
Chả thấy làm xong nó đổ cát.
Xong nó lại nhờ người nhặt có.
Dân không có ruộng nữa.
Mà nhà máy nước.
Thì không thấy làm, nó vẫn để đất.
Bây giờ đất chúng tôi thì mất hết nha.
Người chúng tôi bây giờ như vậy.
Cái tuổi này là không thể nào đi làm thuê làm mướn đâu được cả.
Mà trong khi đó thì đất lại bỏ không.
mà người thì không có việc làm
Người dân thì là mất cả đất mà nước sạch thì giờ chưa có sử dụng.
Từ năm 2016 đến giờ bây giờ là mấy năm rồi?
Rộng 20 hectare mà người dân.
Xã Liên Hồng đã bàn giao lại cho chính quyền.
Địa phương để xây dựng một nhà máy nước sạch.
Tuy nhiên sau hơn 3 năm thì khu đất này.
Vẫn là khu đất thì người dân.
Đang trong tình cảnh mất đất, nước không có.
Đến nay, nhà máy nước sạch chỉ vỏn vẹn.
Một cánh cổng như thế này.
Và phía trong, hàng chục hecta đất.
Đã được san lấp, nằm trơ trọi.
Lác đác một vài chiếc xe phục vụ.
Công trình đứng bất động.
Lý giải về vấn đề này, đại diện Ủy.
Ban nhân dân huyện Đan Phượng cho biết.
Dự án nhà máy nước sạch do công ty.
Nhà máy nước sạch sông Hồng làm chủ đầu tư.
Nhà máy sẽ cung cấp nước cho toàn bộ.
Người dân khu vực phía tây của thủ đô.
Trong quá trình thi công gặp khó khăn.
Về giải phóng mặt bằng liên quan đến.
Hộ dân và di chuyển gần 1.000 ngôi mộ.
Theo kết quả kế hoạch ban đầu.
Của nhà máy dự án.
Đến năm.
Thì cung cấp nước sạch.
Và chủ đầu tư.
Cũng đã được trực tiếp.
Đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Mời lên làm việc nhiều lần.
Và cũng đã.
Chủ đầu tư cũng hứa.
Sẽ cam kết với.
Ban nhân thành phố.
Đến năm 2000.
Là có nước sạch.
Để phục vụ nhân dân khu vực phía Tây.
Của thành phố Hà Nội.
Dự kiến nhà máy nước sạch sẽ hoàn thiện.
Và đi vào hoạt động vào năm 2020.
Tuy nhiên, đó mới chỉ là dự kiến.
Của chủ đầu tư.
Không ai dám chắc được người dân có được dùng nước sạch.
Như đúng lời hẹn.
Chỉ biết rằng.
Người dân hàng giờ, hàng ngày.
Đang mong mỏi nguồn nước sạch đúng nghĩa.
Khi họ đã trao đi thứ quý giá của mình.
Là những tấc đất nông nghiệp nuôi sống họ.
Vào sáng nay tại Hà Nội.
Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Đã tổ chức lễ công bố và bàn giao.
Bản đồ ngập lụt do nước biển dâng.
Trong tình huống mạnh, bão mạnh.
Siêu bão và bản đồ ngập lụt.
Hạ du hồ chứa nước trên lưu vực sông liên tỉnh.
Theo Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Bản đồ được xây dựng với tình huống bão mạnh.
Từ cấp 13 trở lên đến siêu bão.
Với phạm vi áp dụng cho 25 tỉnh.
Thành ven biển từ Quảng Ninh.
Cho đến Kiên Giang.
Bên cạnh đó, bộ sản phẩm này đưa ra.
Năm kịch bản ứng phó với bão mạnh.
Từ cấp 13 đến cấp 16.
Khiến nước biển dâng cao, có thể xảy ra.
Ở ven biển Việt Nam.
Ngoài ra, Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Cũng công bố kịch bản tính toán.
Trong tình huống xả lũ lớn.
Vỡ đập 6 lưu vực sông liên tỉnh.
Gồm sông Hồng, sông Mã, sông Vu Gia Thu Bồn.
Sông Ba, sông Srepok.
Sông Sê San.
Và 119 kịch bản ngập lụt.
Cho 46 hồ chứa ở Bắc Bộ.
Bắc Trung Bộ và Nam Bộ.
Bộ sản phẩm này nhằm xác định.
Phạm vi ngập, chiều sâu ngập.
Và thời gian chuyển lũ khi có tình huống thiên tai.
Sự cố vỡ đập.
Đây cũng là dữ liệu quan trọng.
Giúp các địa phương xây dựng phương án ứng phó.
Đặc biệt là tình huống sơ tán dân.
Quy hoạch các công trình phát triển kinh tế xã hội.
Vâng, hiện tại các thành phố.
Vùng đồng bằng và ven biển.
Các nước châu Á thì đang ngày càng phải chịu nhiều tác động.
Do vấn đề biến đổi khí hậu, thiên tai.
Và các tình huống rủi ro khẩn cấp.
Chính vì vậy, với mục đích xây dựng khả năng phục hồi.
Cho khu vực đô thị trước các vấn đề.
Khí hậu cực đoan ở Đông Nam Á.
Ngày hôm nay, Trung tâm Phòng chống thiên tai châu Á.
Phối hợp với Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Đã tổ chức hội thảo nhằm chia sẻ.
Kinh nghiệm và hiểu rõ các vấn đề.
Thiên tai tại khu vực đô thị hiện nay.
Tại hội thảo, các đại biểu cho biết.
Việc xác định xây dựng khả năng phục hồi.
Cho các đô thị trước những hiện tượng.
Cực đoan của thời tiết và khí hậu.
Là vấn đề cần tính đến nhiều mối quan hệ.
Tương tác, hiểu được những rủi ro.
Trong hiện tại và tương lai để xây dựng.
Năng lực chuẩn bị sẵn sàng.
Trung tâm Phòng chống thiên tai châu Á cho biết.
Việc triển khai xây dựng khả năng phục hồi.
Cho các khu vực đô thị, đồng bằng và ven biển.
Sẽ được triển khai đầu tiên.
Tại hai quốc gia mục tiêu.
Đó là Myanmar và Việt Nam.
Đặc biệt là tại khu vực ngoại vi Yangon.
Của Myanmar và thành phố Nam Định.
Mỹ Tho của Việt Nam.
Tháng 3 tại trụ sở Trung ương Đảng.
Thường trực Ban Bí thư đã tổ chức.
Hội nghị cán bộ lãnh đạo cấp cao đã nghỉ hưu.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì hội nghị. Dự hội nghị có các đồng chí.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nguyên lãnh đạo các tổ chức ban ngành trung ương.
Hội nghị đã nghe các đồng chí.
Ủy viên Bộ Chính trị báo cáo một số vấn đề.
Nổi bật thời gian qua về kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh, công tác đối ngoại.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nhân dịp này, các đồng chí cán bộ lãnh đạo.
Cấp cao nghỉ hưu đã đóng góp.
Nhiều ý kiến tâm huyết, trách nhiệm với Đảng.
Nhà nước. Phát biểu tại hội nghị.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đối với các đồng chí nguyên là cán bộ.
Cấp cao của Đảng, Nhà nước.
Dù đã nghỉ hưu nhưng luôn có những đóng góp.
Cho Đảng, cho đất nước.
Chúng ta rất mừng với những kết quả.
Thời gian vừa qua đạt được.
Nhưng đấy là sự kết quả nỗ lực chung.
Của toàn Đảng, toàn dân, cả hệ thống.
Và đặc biệt trong đó tôi cũng đã nói nhiều lần.
Có sự đóng góp hết sức.
Quý báu của các đồng chí nguyên lãnh đạo.
Các đồng chí lão thành.
Các đồng chí ủy viên Trung ương.
Lãnh đạo của.
Cả hệ thống chính trị chúng ta.
Trong thời gian vừa qua.
Thật sự là nếu không có.
Các bác, các anh, các chị, các đồng chí.
Một cái lực lượng.
Giàu trí tuệ, giàu kinh nghiệm.
Tâm huyết, trách nhiệm.
Như thế này.
Thì cũng không làm gì được đâu.
Các đồng chí không những chỉ là ủng hộ.
Mà còn cho ý kiến.
Các bác, anh, các chị, các đồng chí.
Là những hạt nhân.
Ở tất cả các vùng miền trên đất nước.
Chỗ dựa hết sức vững chắc.
Cho Đảng, cho hệ thống chính trị của chúng ta.
Để xây dựng đường lối.
Triển khai thực hiện đường lối.
Kiểm tra giám sát.
Cái việc thực hiện.
Trân trọng tiếp thu ý kiến.
Đóng góp tâm huyết chân thành của các cán bộ.
Nguyên là lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Cho rằng tình hình mới.
Với những đặc điểm mới đặt ra.
Những yêu cầu mới.
Thì phải thích nghi với tình hình mới.
Phải tiếp tục đổi mới cả lý luận và thực tiễn.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn.
Các đồng chí cán bộ nguyên là lãnh đạo cấp cao.
Tiếp tục đóng góp ý kiến.
Cho các dự thảo văn kiện.
Trình Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Từ đề cương, từ cách đặt vấn đề.
Đến những định hướng lớn cho giai đoạn tới.
Chúng tôi xin trân trọng.
Lắng nghe, tiếp thu.
Cùng với lại toàn Đảng, toàn dân.
Chúng ta lo cái đường lối sắp tới.
Và.
Trước mắt tập trung lo cái đại hội.
Cho thành công tốt đẹp.
Đường lối phát triển sắp tới là thế nào.
Để nước ta phải vươn lên chứ không cam chịu.
Dứt khoát ta phải đi lên.
Chứ không thể cam chịu này.
Càng không được tụt xuống.
Bài toán vô cùng khó.
Các cái thế hệ sắp tới.
Phải lo cho được, bảo vệ cho được.
Sự nghiệp của đất nước ta, dân tộc ta.
Đó là cái lớn nhất.
Một lần nữa xin.
Chân thành cảm ơn các bác.
các bác anh
Các đồng chí.
Và chúc các bác, các anh, các chị.
Các đồng chí.
Một lần nữa.
Sức khỏe, trường thọ, minh mẫn.
Và là nòng cốt.
Rất quan trọng để xây dựng phát triển.
Bảo vệ Tổ quốc ta.
Tại cuộc gặp mặt.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Cũng trao đổi với các đồng chí.
Nguyên là lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Các vấn đề liên quan đến lĩnh vực kinh tế.
Văn hóa xã hội, đối ngoại của đất nước.
Trong thời gian qua.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều nay.
Bộ Công an đã tổ chức lễ khen thưởng.
Thành tích của các đơn vị.
Trong đấu tranh chuyên án ma túy đặc biệt lớn.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Cùng các đồng chí lãnh đạo.
Thành ủy Tp hcm và các đơn vị liên quan.
Chuyên án được Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị liên quan.
Xác lập từ ngày 30 tháng 1 năm 2000.
Để đấu tranh đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia.
Số lượng lớn từ nước ngoài vào Việt Nam.
Sau đó vận chuyển bằng đường biển.
Đi các nước khác tiêu thụ.
Do nhóm đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Một số địa bàn ban chuyên án đã đấu tranh.
Bắt giữ đối tượng, thu giữ tang vật.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Tĩnh.
Trực tiếp gần đây nhất là chiều ngày 20 tháng 3.
Ban chuyên án đã thu giữ.
hai trăm chín mươi tám sáu kg ma túy tổng hợp dạng đá
Và bắt giữ nhiều đối tượng.
Tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời, ban chuyên án cũng thông tin.
Đến cơ quan chức năng của Philippines.
Kịp thời bắt giữ lô hàng 276 kg.
Ma túy tổng hợp dạng đá.
Của các đối tượng này chuyển đi tiêu thụ.
Vào ngày 22 tháng 3 năm hai nghìn.
Kết quả đến nay.
Trong chuyên án này, Cục Cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì.
Phối hợp cùng các đơn vị địa phương.
Bắt giữ 7 đối tượng, 4 đối tượng.
Người nước ngoài, vật chứng thu giữ.
Là 1,16 tấn ma túy tổng hợp dạng đá.
từ cướp bùa từ giết người

Chưa kể những hệ lụy khác về.
Hiện nay như vậy.
Những tội ác rất man rợ.
Không làm chủ được.
Bản thân mình được.
Chúng ta đang bước một cái giai đoạn mới là thay đổi.
Giai đoạn quy mô rất lớn.
Quy mô sản lượng.
Không làm cho biết là.
Luôn mà.

Gây tổn hại. Vì.

Để cho.
nếu không thì sẽ gây tội án
Gia đình như vậy. Như vậy.
Nguy cơ.
Còn hạn.

Là vấn đề đặt ra trong.
chúng ta sẽ làm cái công tác
Việc quản lý chúng ta.
các nhà hàng
Nhất.
Nhân mình phải làm.
Lại hệ thống phát hiện của mình. Thua.
Doanh nghiệp quản.
Tại buổi lễ, Bộ Công an đã trao thư khen.
Và thưởng nóng 17 đơn vị.
Thành tích xuất sắc trong đấu tranh chuyên án.
Cùng với đó, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cũng đã trao thưởng cho hai đơn vị.
Thuộc Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã có thành tích xuất sắc.
Bắt giữ đối tượng, thu giữ gần 900 bánh heroin.
Vào tối ngày 27 tháng 3 năm 2019 vừa qua.
Dịp này, Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Đã tặng bằng khen cho một tập thể.
Cá nhân tiêu biểu của Bộ Công an.
Trong chuyên án ma túy lớn.
Và gửi thư khen 4 tập thể.
Thuộc Tổng cục Hải quan.
Tổng cục Hải quan cũng trao thưởng 100 triệu đồng.
Cho ban chuyên án.
Sau hơn một tháng khai giảng.
Vào sáng nay tại Hà Nội.
Học viện Quốc phòng đã tổ chức lễ bế giảng.
Lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 74.
Dự buổi lễ có đồng chí Mai Văn Chính.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Trung tướng Trần Việt Khoa.
Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Giám đốc Học viện Quốc phòng.
Sau hơn một tháng học tập.
Các học viên là những cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Và từ các bộ ngành địa phương.
Trong cả nước đã hoàn thành tốt nội dung.
Chương trình theo kế hoạch đề ra.
Thông qua học tập kết hợp với trao đổi, thảo luận.
Và nghiên cứu thực tế tại một số địa phương.
Các học viên đã có điều kiện nghiên cứu sâu hơn.
Về chiến lược quốc phòng an ninh.
Hoạt động của lực lượng vũ trang.
Kinh nghiệm và cách xử lý các tình huống phát sinh.
Liên quan đến quốc phòng và an ninh.
Đây là những cơ sở lý luận và thực tiễn quý báu.
Được trang bị cho các học viên.
Để vận dụng vào thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Phát triển kinh tế ở các bộ.
Ban ngành trung ương và các địa phương.
Bên cạnh việc thực hiện tốt nhiệm vụ.
Thực thi pháp luật trên biển, thời gian qua.
Lực lượng cảnh sát biển cũng đã triển khai.
Nhiều mô hình, nhiều hoạt động hỗ trợ.
Giúp đỡ ngư dân và người dân các vùng biển đảo.
Trong đó có mô hình dân vận.
Cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân.
Sau 2 năm triển khai, hiện mô hình.
Đang được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển thực hiện.
Tại 11 xã huyện đảo của cả nước.
Và sau đây là ghi nhận về hiệu quả.
Mà mô hình mang lại tại Cô Tô.
Một trong những huyện đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Ngày hôm nay, tàu đánh bắt cá của gia đình.
Bà Đỗ Thị Lệ đã được gắn thêm.
Tủ thuốc mới với nhiều loại thuốc thông dụng.
Đó là món quà thiết thực.
Của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1.
Tặng cho ngư dân đang khai thác hải sản.
Ở khu vực huyện đảo Cô Tô.
Cùng với nhiều đồ dùng thiết yếu khác.
Giờ đây, gia đình bà Lệ.
Càng thêm yên tâm bám biển.
Đây là tủ thuốc này.
Rồi là phao này.
Thế là đầy đủ cho.
Bọn các cô đi làm có thông tin.
Rồi là những cái giấy tờ truyền đấy.
Còn đây là buổi tập huấn do lực lượng cảnh sát biển.
Phối hợp với Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 1.
Tổ chức nhằm hướng dẫn cho ngư dân.
Công tác bảo đảm an toàn và biện pháp xử lý.
Khi gặp nạn trên biển.
Buổi tập huấn đã cung cấp những thông tin hữu ích.
Giúp ngư dân trang bị thêm nhiều kiến thức.
Hôm nay là cũng được học hỏi về.
Những anh cảnh sát biển.
Né được cái tàu thuyền lớn.
Hai nữa là học được những trường hợp gọi là.
Ba nữa là đi biển.
Có thể là mình đi một mình thì nó rất là ngại.
Đi mà ba bốn anh em.
Liên lạc với nhau.
Cứ trước nọ liên lạc thế kia để thông tin mới.
Không ai xảy ra sự cố gì.
Mô hình cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân.
Được thực hiện trên cơ sở kết nghĩa.
Giữa các hải đội cảnh sát biển.
Và các xã huyện đảo với nhiều hoạt động thiết thực.
Công tác tuyên truyền đã tiếp cận hơn 9.
Lượt cán bộ và nhân dân.
Tổ chức cấp thuốc miễn phí cho gần.
200 ngư dân nghèo.
Đồng thời huy động được hơn 5 tỷ đồng.
Cùng nhiều món quà ý nghĩa.
Thông qua hiệu quả mô hình.
Đã làm cho cái cảnh sát biển của tôi thực hiện.
Tốt chức năng nhiệm vụ của mình.
Thực sự là điểm tựa vững chắc.
Cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Bởi vì cảnh sát biển.
Chúng tôi thực hiện tốt cái nhiệm vụ tuần tra.
Kiểm tra kiểm soát thực thi pháp luật trên biển.
Chúng tôi cũng thường truyền để bảo vệ cho ngư dân.
Để ngư dân yên tâm bám biển.
Ngăn chặn kịp thời những cái tệ nạn.
Những tàu lạ.
Tiến hành tấn công cướp ngư cụ.
Rồi phá thuyền ngư dân.
Sẵn sàng ủng hộ ngư dân kể cả.
Lương thực thực phẩm, nước ngọt và dầu.
Đặc biệt là thực hiện tốt cái nhiệm vụ cứu hộ.
Cứu nạn cho nhân dân để nhân dân yên tâm.
Đối với lại Cô Tô thì cái ưu tiên số 1.
Vẫn là an ninh quốc phòng.
Chính vì vậy cho nên cái sự đồng hành.
Cùng ngư dân của cảnh sát biển.
Thì vừa một mặt là.
Tăng cường cái thế trận an ninh quốc phòng.
Ở trên địa bàn huyện.
Và quốc gia nói chung.
Bên cạnh đó thì cũng là tạo.
Cái điều kiện và đảm bảo cho bà con.
Ngư dân của chúng tôi trên biển.
Hoạt động trên biển đảm bảo.
An toàn, an ninh an toàn.
Mô hình không chỉ góp phần.
Phổ biến giáo dục pháp luật, đẩy mạnh.
Xây dựng nông thôn mới tới các xã, huyện đảo.
Mà còn góp phần giúp ngư dân nhận thức.
Rõ hơn trách nhiệm của mình trong bảo vệ.
Chủ quyền, quyền chủ quyền biển đảo.
Cũng như tăng cường đoàn kết quân dân.
Và công tác phối hợp giữa ngư dân.
Với các lực lượng chấp pháp trên biển.
Mình mà đi ra biển đấy.
Thì mình gặp những cái tàu cảnh sát biển này.
Là rất là yên tâm, không có gì lo ngại.
Kể cả ví dụ như.
Trong lúc mình đi làm mình có gặp sóng gió lên.
Gặp biển tàu này cũng không có cái gì mà.
Phải sợ cả.
Ngư dân mà chúng em cứ đi làm mà xa xa ấy.
Mà cứ nhìn thấy tàu cảnh sát biển.
Đỗ mờ mờ thôi đã thích rồi.
Thật sự là trong cái lương tâm là.
Là người ngư dân ai thế thôi, là rất quý.
Với hiệu quả đã đạt được.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển sẽ tiếp tục.
Nhân rộng mô hình dân vận này.
Tạo sức lan tỏa và sự vào cuộc mạnh mẽ.
Của các lực lượng, địa phương và nhân dân.
Trong xây dựng thế trận lòng dân trên biển.
Giúp ngư dân vững tin vươn khơi bám biển.
Góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền.
Biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.
Cho 3 ngày tới.

Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin nhật ký an ninh của chúng tôi ngày hôm nay.